Báo cáo về tình hình thực hiện ngân sách nhà nước 9 tháng vừa qua, Bộ Tài chính đã công bố cho thấy.
9 tháng năm 2016, chính phủ vay nợ nước ngoài và huy động vốn từ trái phiếu của chính phủ được 16 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng tổng chi trả nợ cũng xấp xỉ 8 tỷ đô la Mỹ.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, việc huy động vốn bằng trái phiếu năm nay khá thuận lợi.
Đến hết ngày 30 tháng 9, Chính phủ đã huy động được 250.320,5 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Tương đương với khoảng 11 tỷ usd, tương đương với 89% kế hoạch đã đề ra cho cả năm 2015.
9 tháng qua, chính phủ cũng đã ký kết 31 hiệp định vay vốn nước ngoài với tổng giá trị quy đổi.
Vào khoảng 4,88 tỷ usd. Như vậy, tính chung cả vay nợ nước ngoài và huy động qua trái phiếu.
9 tháng qua, chính phủ vay thêm khoảng 16 tỷ đô la Mỹ. Cùng với đó, tổng giá trị trả nợ 9 tháng qua là 176.827 tỷ đồng.
Tương đương với khoảng 8 tỷ usd, trong đó nợ trong nước là
Ba tỷ đồng, nợ nước ngoài là 36.644 tỷ đồng.
Được biết, năm nay Chính phủ đặt kế hoạch vay 452.000 tỷ đồng, tương đương khoảng 20 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó gần 50% thông qua phát hành trái phiếu chính phủ, còn lại là vay vốn ODA, quỹ bảo hiểm.
Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC và trái phiếu quốc tế.